Các cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường, đồng bộ với xử lý kỷ luật về Đảng.